Thưa quý vị, ngày 30 tháng 4 năm 1975 đã đi vào lịch sử của đất nước ta như một mốc son trói lọi nhất.
Và giây phút lịch sử là khi lá cờ giải phóng tung bay trên nóc Dinh Độc Lập, khẳng định cuộc kháng chiến vĩ đại của dân tộc đã đi đến cái đích cuối cùng.
Giây phút ấy mãi mãi trở thành ký ức thiêng liêng nhất của nhân dân Việt Nam. Trong đó có phát thanh viên đầu tiên được thông báo tin chiến thắng, nghệ sĩ ưu tú Kim Cúc.
Mời các bạn nghe tin chiến thắng chúng tôi mới nhận được.
Đúng 11 giờ 30 phút, quân ta tiến vào Sài Gòn, đánh chiếm Dinh Độc Lập, Bộ Tổng Tham mưu Ngụy.
Dương Văn Minh đầu hàng vô điều kiện. Cờ đỏ sao vàng phấp phới tung bay trên nóc Dinh Độc Lập. Chiến dịch Hồ Chí Minh toàn thắng.
Lúc bây giờ nó là cảm xúc tự trong đáy lòng.
Rung cảm với cái tin ấy. Cái người viết tin ấy viết bằng những lời lẽ rất xúc động, rất xúc tích.
Thế thì cái nhiệm vụ của một người phát thanh viên là gì?
Là phải truyền được cái sung sướng, cái khí thế quyết thắng đến với toàn dân.
Sinh ra và lớn lên tại Nam Định, là học sinh của trường Trung học phổ thông Lê Hồng Phong.
Nghệ sĩ ưu tú Kim Cúc vẫn nhớ mỗi lần khi tới trường, cô bé Kim Cúc lại háo hức đứng dưới chiếc loa công cộng.
Lắng nghe các cô, các chú đọc phát thanh.
Từ Đoàn Văn Công Quân khu 3 phát hiện giọng nói truyền cảm.
Bà được điều chuyển về Cục Địch vận của Tổng cục Chính trị thuộc Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đến năm 1971, nghệ sĩ ưu tú Kim Cúc chuyển hẳn về Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Mới đầu là những chuyện ngắn nhỏ thôi, rồi dần.
Dần là những chuyện lớn rồi đến những tiểu thuyết, những cái tác phẩm lớn là lúc bấy giờ là được đọc.
Và tôi cũng tham gia được đọc rồi.
Thì là một phát thanh viên trẻ mà được tham gia những cái đó thì đấy thực là một cái vinh dự lớn.
Bà cùng thế hệ của bà đã song hành cùng lịch sử Đài Tiếng nói Việt Nam, song hành cùng lịch sử đất nước.
Giọng nói của bà và thế hệ của bà đã truyền tải những thông tin rất là cập nhật.
Đời sống chính trị.
Của cả nước, những cái sự kiện lớn về lịch sử đất nước. Hơn 50 năm dành trọn tình yêu, tâm huyết cho làn sóng phát thanh.
Tuy đã nghỉ hưu và dành thời gian cho gia đình.
Nhưng giọng đọc dịu dàng, ấm áp, truyền cảm của nghệ sĩ ưu tú Kim Cúc vẫn vẹn nguyên trong lòng đông đảo thính giả.